Vào lúc 20 h 30 phút ngày 7 tháng 8, trên khu vực biển cách Nam Côn Đảo khoảng 28 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện và kiểm tra tàu TG 93979 TS có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra trên tàu có 6 thuyền viên, ông Ngô Tiến Dũng thường trú tại phường Tân Long.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng khai nhận tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo.
Nhưng không xuất trình được hóa đơn và chứng từ chứng minh tính hợp pháp của nguồn gốc số dầu trên tàu.
Các thuyền viên trên tàu không có giấy tờ bằng cấp chứng chỉ chuyên môn, tàu không có giấy tờ theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.